Ngày 27 tháng 9, Tỉnh ủy Phú Yên đã tổ chức tổng kết việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10.
Về một số chủ trương chính sách lớn để nền kinh tế phát triển nhanh và bền vững.
Khi Việt Nam là thành viên của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Gần 10 năm qua, cấp ủy và các ban ngành, đoàn thể tỉnh Phú Yên đã tổ chức nhiều lớp học.
Quán triệt nghị quyết Trung ương 4 cho đảng viên và người ngoài Đảng.
Qua đó đã tạo sự chuyển biến trong nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Về ý nghĩa, tầm quan trọng khi Việt Nam gia nhập WTO.
Tỉnh cũng thành lập mới hơn 2.600 doanh nghiệp, góp phần quan trọng trong thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Hầu hết các doanh nghiệp đều có khả năng thích ứng tốt, trong đó có 30 doanh nghiệp có sức cạnh tranh khá mạnh.
Tuy nhiên, do áp lực cạnh tranh gay gắt trên thị trường trong và ngoài nước.
Nên 452 doanh nghiệp vừa nhỏ và siêu nhỏ đã phải ngừng hoạt động, giải thể, kim ngạch xuất khẩu giảm.
Khắc phục thực trạng này, tỉnh Phú Yên kiến nghị chính phủ, các bộ ngành trung ương có cơ chế.
Chính sách hỗ trợ tư vấn cho doanh nghiệp về thiết bị, công nghệ mới, hiện đại, cung cấp thông tin công nghệ.
Thị trường các nước xuất khẩu, tổ chức nghiên cứu, dự báo thông tin thị trường cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hỗ trợ tỉnh tham gia diễn đàn hợp tác đầu tư, thương mại cấp trung ương.
Tạo điều kiện để tỉnh huy động các nguồn lực như vốn đầu tư trực tiếp từ nước ngoài.
Vốn ODA để phát triển cơ sở hạ tầng và kinh tế xã hội.
Giúp các địa phương nâng cao công tác tuyên truyền kiến thức về hội nhập kinh tế quốc tế đến cộng đồng doanh nghiệp.